Chóng, góp phần nâng cao chất lượng điều tra viên và công tác điều tra, thực hiện nhiệm vụ xây dựng nền tư pháp chuyên nghiệp hiện đại, công bằng, nghiêm minh, liêm chính, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân. Phát biểu tại lễ tiếp nhận học bổng trị giá 1 tỷ đồng của tập đoàn Tramvit Hàn Quốc trao tặng các cháu là con thương binh liệt sĩ Công an Nhân dân Việt Nam và các cháu học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định đây là món quà có ý nghĩa, Bộ Công an Việt Nam sẽ sử dụng quỹ một cách hiệu quả thiết thực theo đúng quy chế, mục đích của quỹ đã đề ra. Tổng kết công tác phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em và phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến người dưới 18.
Tuổi năm 2023, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an lưu ý cần tập trung triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác tuyên truyền, chuyển đổi từ truyền thống sang hiện đại trong công tác này.
Tiếp đoàn đại biểu Trung tâm Hợp tác An ninh và Thực thi Pháp luật Mekong Lan Thương, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, sau 5 năm hình thành và phát triển, cơ chế hợp tác Mekong Lan Thương đã đạt được những bước tiến quan trọng.
Hai bên sẽ tăng cường trao đổi thông tin liên quan đến các hoạt động mua bán người, buôn lậu qua biên giới nhằm đưa ra những cảnh báo chung giúp cơ quan các nước sớm có biện pháp phòng chống tội phạm này.
Nhận lời mời của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược châu Á của Thổ Nhĩ Kỳ TASAM, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã tham dự hội nghị an ninh Istanbul lần thứ 9 tại Thổ Nhĩ Kỳ từ ngày 23 đến ngày 24 tháng 11 năm 2000.
Hội nghị với chủ đề Chuyển đổi chiến lược trong hệ sinh thái, khí hậu, phát triển, nhân khẩu học, chế độ đãi ngộ nhân tài, kinh tế, y tế, giáo dục, việc làm, thanh niên, gia đình, an ninh thành phố, với gần 30 chuyên đề khác nhau.
phát biểu tại phiên khai mạng
Khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao chủ đề mà hội nghị năm nay đưa ra, đồng thời trao đổi một số nội dung liên quan đến tình hình chuyển đổi số của Việt Nam, cũng như những thách thức đặt ra khi thực hiện quá trình này.
Tại buổi làm việc giữa hai bên, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Giám đốc và Trung tâm Nghiên cứu TASAM là cầu nối thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác của Thổ Nhĩ Kỳ trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Hỗ trợ kết nối với các đối tác về khoa học công nghệ tiên tiến.
Về khả năng hợp tác, chuyển giao công nghệ đối với các sản phẩm phục vụ công tác bảo đảm an ninh là cầu nối giúp cơ quan chức năng của Thổ Nhĩ Kỳ nói riêng và bạn bè quốc tế nói chung biết đến và hiểu rõ hơn về Việt Nam nói chung và về Bộ Công an nói riêng.
Từ đó mở ra nhiều cơ hội hợp tác giữa hai bên trong bối cảnh hội nhập toàn cầu sâu rộng, toàn diện như hiện nay.
Theo chương trình dự kiến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, ngày mai Quốc hội sẽ tiến hành biểu quyết thông qua luật căn cước.
So với luật căn cước công dân năm 2014 thì dự thảo luật căn cước lần này bổ sung nhiều quy định với mong muốn phục vụ nhân dân và đổi mới phương thức quản lý xã hội thời 4.0.
Theo dự thảo luật căn cước, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ bao gồm 26 trường thông tin của công dân, trong đó có 7 trường thông tin bắt buộc để tạo lập số định danh cá nhân và 19 nhóm thông tin khác để đáp ứng các nhu cầu khác nhau của cơ quan nhà nước và người dân.
Với những trường thông tin này.
Người dân khi giải quyết nhiều thủ tục hành chính hay khám chữa bệnh cũng chỉ cần mang theo duy nhất một chiếc thẻ căn cước.
Là tiện lợi hơn, mình cầm cái giấy tờ nó ít hơn bữa trước. Bữa trước mình cầm nhiều, giờ mình cầm cứ thẻ căn cước công dân thôi, nó đỡ, nó ít. Bữa trước cầm còn đi ép này kia nó lòng vòng lòng vòng.
Được tích hợp các giấy tờ liên quan đến công dân, chẳng hạn như là giấy khai sinh, giấy chứng nhận đăng ký kết hôn, thì khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Chúng tôi không cần phải cung cấp các loại giấy tờ này, đồng thời những cái thủ tục hành chính rườm rà liên quan đến nhân thân của chúng tôi đã được tích hợp trong giấy căn cước công dân.
Thì chúng tôi không cần phải xuất trình thêm một lần nữa để có thể đảm bảo được thời gian cũng như là quy trình thực hiện một cách dễ dàng, đơn giản nhất.
Theo dự thảo luật, sẽ không còn việc lấy vân tay của công dân khi cấp căn cước, thay vào đó là sử dụng mã QR để liên kết với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Dân cư. Bổ sung quy định thu thập thông tin mống mắt trong thông tin căn cước để làm cơ sở đối soát và xác thực thông tin của mỗi cá nhân.
Hỗ trợ trong những trường hợp không thu nhận được vân tay. Nhóm máu cũng là một trong những nhóm thông tin được bổ sung mới trong dự thảo luật căn cước.
Khi mà cung cấp nhóm máu ấy, là để trong các trường hợp cấp bách cần thiết là chúng ta có thể là có cái dữ liệu để ví dụ như là để cấp cứu.
Cái thứ hai là để chúng ta rà soát, chúng ta.
Đánh giá được các nhóm máu của cộng đồng, của những người dân để chúng ta trên cơ sở đó có những cái chiến lược để chúng ta làm cái y tế dự phòng.
Cái này không phải là chúng ta bây giờ chúng ta mới làm, mà các quốc gia ở trên thế giới người ta đều có cái cơ sở dữ liệu này.
Và người ta đều yêu cầu người dân là cung cấp cái cơ sở dữ liệu về nhóm máu rất là chính xác.
Về thông tin trong cơ sở dữ liệu căn cước, dự thảo luật đã chỉnh lý, bổ sung quy định nguyên tắc việc thu thập thông tin sinh trắc học về ADN.
Và giọng nói chỉ được thực hiện khi người dân tự nguyện cung cấp hoặc lưu trữ thông tin có sẵn trong quá trình giải quyết vụ việc hình sự, hành chính.
Có trưng cầu giám định thông tin của đối tượng phục vụ cho công tác phòng chống tội phạm.
Đồng thời, dự thảo luật cũng quy định rõ về việc chia sẻ, khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu căn cước cho chặt chẽ, đầy đủ hơn.
Nó xuất phát từ yêu cầu đòi hỏi của cuộc sống và đặc biệt nó phục vụ cho các hoạt động kinh tế xã hội của đất nước.
Ví dụ như thực hiện cái đề án 06.
Hiện nay Quốc hội chúng ta đang xem xét để thông qua luật căn cước công dân, và bây giờ chúng ta gọi là luật căn cước.
Có những quy định có thể nói hết sức đặc biệt.
Có những quyết định có thể nói là chúng ta tạo điều kiện cho không chỉ là đơn giản là cải cách thủ tục hành chính.
Mà nó còn tạo điều kiện cho công tác điều hành hoạt động kinh tế xã hội.
Góp phần chung với những cái quy định khác trong các cái hệ thống pháp luật chúng ta tạo nên sự đồng bộ.
Dự thảo luật cũng quy định nhiều nội dung về căn cước điện tử như căn cước điện tử.
Danh tính điện tử của công dân Việt Nam, kết nối, chia sẻ, khai thác, sử dụng thông tin trong hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Sử dụng căn cước điện tử, khóa, mở khóa căn cước điện tử.
Những quy định này được kỳ vọng là chìa khóa để thực hiện chính phủ số, xã hội số nhằm phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Để tiếp tục nâng cao hiệu quả điều hành các công cụ chính sách tiền tệ, điều hành tín dụng và quyết liệt thực hiện các chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ.
Về tăng khả năng tiếp cận vốn tín dụng của người dân, doanh nghiệp, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện về điều hành tăng trưởng tín dụng những tháng cuối năm 2023.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam rút kinh nghiệm việc điều hành tăng trưởng tín dụng chậm năm 2022.
Khẩn trương rà soát toàn diện kết quả cấp tín dụng của hệ thống các tổ chức tín dụng đối với nền kinh tế, từng ngành, từng lĩnh vực.
Kết quả cấp tín dụng của từng tổ chức tín dụng, ngân hàng thương mại đến thời điểm hiện tại để theo thẩm quyền và quy định của pháp luật.
Có biện pháp điều hành tăng trưởng tín dụng năm 2023 kịp thời, hiệu quả, khả thi, bảo đảm cung cấp đủ vốn tín dụng.
Phục vụ nền kinh tế và an toàn hệ thống các tổ chức tín dụng, tuyệt đối không để tắc nghẽn, ách tắc, chậm trễ, không đúng thời điểm.
Trường hợp có nội dung vượt thẩm quyền, kịp thời báo cáo, đề xuất cấp có thẩm quyền theo quy định, chịu trách nhiệm trước Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ về việc điều hành tăng trưởng tín dụng, báo cáo Thủ tướng Chính phủ tình hình, kết quả thực hiện trước ngày.
Tháng 12 năm 2023. Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cướp tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng BIDV.
Số 169 Ngũ Hành Sơn, quận Ngũ Hành Sơn khiến một bảo vệ tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can đối với Nguyễn Mạnh Cường, 25 tuổi, trú huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Và Trần Văn Chí, 22 tuổi, chú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi cướp tài sản và giết người.
Trưa ngày 22 tháng 11, hai đối tượng Cường và Trí đến chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn dùng súng và dao chuẩn bị từ trước uy hiếp nhân viên lấy tiền.
Sự việc bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ của ngân hàng phát hiện, chống trả quyết liệt nên bị Cường đâm trọng thương và tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng truy xét và bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, Cường và Trí thừa nhận quen biết nhau qua mạng xã hội, do nợ nần nhiều, không có khả năng chi trả.
Nên nảy sinh ý định cùng nhau đi cướp ngân hàng, dùng tiền đặt mua hung khí trên mạng xã hội để thực hiện hành vi phạm tội.
Sử dụng rượu bia, điều khiển phương tiện chở quá số người quy định tham gia giao thông, không chấp hành hiệu lệnh dừng xe.
Mà tông thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Với hành vi trên, hai đối tượng Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Văn Khánh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Khởi tố về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 23 h ngày 25 tháng 11, Nguyễn Văn Nam, sinh năm 2002, điều khiển xe mô tô chở hai người đằng sau.
Trong đó có Nguyễn Văn Khánh, sinh năm 2002. Cả ba đối tượng đều không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu.
Đến địa phận xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên thì gặp tổ công tác 141 của công an huyện Bình Xuyên ra hiệu lệnh dừng xe.
Khánh đã xúi giục Nam không chấp hành hiệu lệnh của tổ tuần tra, liều lĩnh lao thẳng xe vào tổ công tác.
Hậu quả, đồng chí Diệp Minh Thắng, cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh, bị thương gãy chân phải đi cấp cứu.
Bản thân các đối tượng cũng bị ngã, xây sát chân tay mặt mũi.
Kết quả đo nồng độ cồn đối với Nguyễn Văn Nam là 0,432 mg trên 1 lít khí thở.
Liên quan đến thông tin người lạ tiếp cận đưa tiền cho học sinh ở cổng trường với ý đồ xấu.
Tại trường tiểu học Hà Huy Giáp, quận 12, tp hcm.
Đang gây xôn xao dư luận. UBND quận 12 đã chính thức lên tiếng về vụ việc này.
Cụ thể, UBND quận 12 khẳng định hoàn toàn không có việc người lạ dàn cảnh tiếp cận cho tiền.
Với ý đồ bắt cóc học sinh trước cổng trường tiểu học Hà Huy Giáp vào sáng ngày 15 tháng 11.
Như đồn thổi trước đó trên mạng xã hội.
Ubnd quận 12 sẽ tiếp tục ra soát, xử lý theo quy định.
Đồng thời chỉ đạo phòng giáo dục đào tạo quận 12.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tăng cường việc phối hợp giữa gia đình và nhà trường.
Nhằm đảm bảo an toàn cho học sinh.
Ubnd quận 12 đã chỉ đạo công an quận 12 phối hợp với các đơn vị tổ chức.
Trích xuất camera và xác minh làm rõ vụ việc.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại nhà bán trú trường học trên địa bàn huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Khiến một học sinh thiệt mạng.
Vụ cháy xảy ra vào ngày hôm nay.
Tháng 11 tại nhà bán trú điểm trung học cơ sở của trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở.
Nà Khoang, xã Mường Và, huyện Sốp Cộp.
Tại thời điểm xảy ra hỏa hoạn, bên trong nhà bán chú có 5 học sinh.
Sau khi phát hiện ra vụ cháy, có 4 học sinh đã kịp thời đập cửa kính chạy thoát ra ngoài.
Một học sinh không kịp thoát ra ngoài dẫn đến tử vong.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.